Trong phiên làm việc sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Quy định xử lý đối với tài sản thu nhập tăng thêm giải trình không hợp lý về nguồn gốc tiếp tục được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Đối với tài sản thu nhập tăng thêm mà người có nghĩa vụ kê khai, giải trình không hợp lý về nguồn gốc thì đến nay pháp luật chưa có quy định để xử lý.
Trong khi đó, không loại trừ tài sản, thu nhập này có nguồn gốc bất hợp pháp.
Qua thảo luận, một số ý kiến tán thành với phương án 2 của dự thảo luật là xử phạt hành chính đối với hành vi kê khai không trung thực, không minh bạch trong giải trình nguồn gốc tài sản thu nhập.
Tôi bảo lưu ý kiến lần trước là chọn phương án 2 trong dự thảo luật là thu thuế thu nhập cá nhân, đồng thời sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân để bổ sung loại thu thuế này là thu nhập chịu thuế.
Tuy nhiên, việc thu thuế cũng không loại trừ xử phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự và tịch thu tài sản.
Của người có nghĩa vụ kê khai nếu sau đó nhà nước chứng minh được tài sản này thuộc phạm tội vi phạm pháp luật mà có. Tuy nhiên, một số đại biểu lại cho rằng thu nhập chịu thuế chỉ là những thu nhập hợp pháp, còn những tài sản tăng thêm mà không giải trình được nguồn gốc hợp lý thì phải xác minh rõ nguồn gốc để khẳng định là tài sản hợp pháp hay không hợp pháp.
Cơ quan đơn vị kiểm soát tài sản thu nhập không có chức năng kết luận về tính hợp pháp hay bất hợp pháp về nguồn gốc tài sản.
Việc mở rộng phạm vi.
Giải trình không hợp lý về nguồn gốc như dự thảo là quá rộng và tôi lo ngại rằng nó sẽ vượt quá khả năng của cơ quan đơn vị kiểm soát tài sản thu nhập.
Hai là chức năng chính của tòa án là xét xử và đây không phải là vụ án hành chính theo Luật Tố tụng hành chính năm 2015 và cũng không thuộc phạm vi của pháp lệnh trình tự thủ tục xem xét quyết định áp dụng các biện pháp xử lý hành chính tại tòa án.
Cho ý kiến về cơ quan kiểm soát tài sản.
Thu nhập. Nhiều ý kiến tán thành với phương án 2 của dự thảo luật do Chính phủ trình là giao cho Thanh tra Chính phủ, thanh tra các bộ ngành, thanh tra tỉnh kiểm soát tài sản thu nhập của những người kê khai công tác tại các bộ, Chỉ kiểm soát tài sản thu nhập của người giữ chức vụ từ phó tán thành với việc phải có quy định thanh tra việc thực hiện pháp luật về phòng chống tham nhũng đối với doanh nghiệp, tổ chức khu vực ngoài nhà nước. Một số ý kiến đề nghị bỏ quy định này. cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ và chính quyền địa phương, các cơ quan khác và tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội, tổ chức xã hội chịu trách nhiệm kiểm soát tài sản thu nhập của người kê khai công tác trong cơ quan tổ chức mình. Ủy ban hiện nay pháp luật đã có quy định về thanh tra chuyên ngành. Do đó, để việc thanh tra công tác phòng chống tham nhũng không gây ảnh hưởng đến hoạt động quyền địa phương, các cơ quan khác và tổ chức chính trị.